Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên làm việc với việc thảo luận về những vấn đề còn có ý kiến khác nhau của luật cạnh tranh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo ý kiến của một số đại biểu, luật lần này cần quy định rõ các biện pháp kiểm soát các hành vi độc quyền.
Vì trên thực tế, chính hành vi độc quyền này gây thiệt hại rất nhiều cho doanh nghiệp cũng như người dân.
Điện lực thì rõ ràng là chúng ta có 164 tỷ watt giờ điện. Nhưng mà hiện nay chúng ta đang mua điện do cơ bản do doanh nghiệp chúng ta sản xuất 64 tỷ.
Với cái giá chỉ bằng chưa bằng một nửa 4% cái giá của điện thực phẩm, điện thủy điện anh.
Hiện nay ta đang mua theo hợp đồng cá biệt của 320 cái dự án đó với cái giá từ 620 đồng cho đến 860 đồng.
Trong khi đó giá thương phẩm đang là 1.700.
Rõ ràng thiệt hại chỗ này một năm ấy là không dưới 15.000 tỷ. Đấy, cái này khi vào bàn đã thống nhất rồi.
Do vậy nên là đối với cái giải pháp chỉ định giá thôi thì định thị trường thôi là không đủ.
Mà phải nhà nước phải đứng ra tổ chức thị trường đầu vào đầu ra theo nguyên tắc thị trường cạnh tranh theo quy luật.
Phải thêm các cái giải pháp đó. Đấy. Và giải pháp đó thì bản thân cái hội đồng này, ủy ban này phải là người đề xuất ra.
Tuy nhiên, theo lý giải của đại diện.
Lãnh đạo Bộ Công Thương, hành vi lạm dụng vị trí độc quyền đều được quy định biện pháp xử lý ở trong chương 4.
Kể cả hành vi độc quyền nhà nước, độc quyền doanh nghiệp.
Về vấn đề cơ cấu tổ chức của Ủy ban Quốc gia về cạnh tranh.
Nhiều ý kiến cho rằng cần xem xét lại để hạn chế xung đột với quy định của luật tổ chức chính phủ.
Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia là cơ quan trực thuộc Bộ Công Thương, tham mưu giúp Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhưng mà lại thành viên thì lại là thủ tướng bổ nhiệm.
Như vậy là cái ủy ban này tham mưu cho Bộ trưởng mà thành viên là Thủ tướng bổ nhiệm.
Thì tôi thấy nó có vẻ nó chưa có phải hợp lý lắm.
Thêm vào đó, một số ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo cần nghiên cứu các quy định.
Để giám sát hành vi độc quyền trong các văn bản pháp lý của các bộ ngành.
Và thời hạn, thời hiệu xử lý hành vi cạnh tranh để tránh gây phiền phức rắc rối cho các doanh nghiệp.